xin chào và hẹn gặp lại
Chủ yếu ở khu vực Đông Nam Bộ và vùng đồng bằng sông Hồng. Thị trường lắp ráp có sự tham gia tích cực và rộng rãi của các doanh nghiệp thuộc các thành phần kinh tế với năng lực khoảng 460.000 xe.
Việc lắp ráp được tiến hành ở hầu hết các chủng loại xe con với công suất khoảng 200.000 xe mỗi năm.
Xe tải và xe khách với công suất khoảng 215 xe mỗi năm.
Các doanh nghiệp nộp ngân sách nhà nước hơn 1 tỷ đô la một năm, tính riêng các khoản thuế.
Giải quyết công ăn việc làm cho 80 lao động.
Dù vậy, việc thuế suất về 30% trong quý 1 năm 2017 và sẽ về 0% trong năm.
Đã khiến thị trường ô tô 4 tháng đầu năm phải chứng kiến nhiều biến động về giá.
Khi nhiều loại xe nhập, xe lắp ráp giảm giá nhanh và sâu.
Việc giá xe mới giảm mạnh khiến việc kinh doanh ô tô cũ hết sức nghẹt thở.
Cuộc chiến giảm giá xe cũ cũng trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết.
Nguyên nhân chính đến từ những biến động của nền kinh tế và sự thay đổi của chính sách.
Đặc biệt, các chính sách về giảm thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế nhập khẩu ô tô nguyên chiếc.
Là các nhân tố chủ yếu ảnh hưởng đến sản xuất cũng như tiêu thụ xe ô tô.
Thị trường bây giờ nó chậm lắm, hình như là dân người ta cứ ngóng mua rẻ doanh nghiệp.
Gần như là một số thì giả bớt đi, không dám thuê nữa.
Có con thì lãi được 5-10 triệu, có con thì có khi lãi 3 triệu cũng bán.
Tại vì cứ có lái là bán mà thầy có khách đâu.
Hiện tại theo tôi thấy thì thuế nhập khẩu vẫn còn cao và theo thông tin thì đến cuối năm 2018.
Thì sẽ còn là.
0%. Thì.
Có lẽ là người dân vẫn đang chờ đợi theo cái thông tin đấy.
Nên là hiện tại bây giờ thị trường vẫn đang chậm.
Nếu mà thuế suất về 0% đối với các nước ASEAN thì mình nghĩ là.
Cũng rất là khó khăn với thị trường của mình, kinh doanh ô tô cũ của mình.
Đặc biệt là những cái thị trường mà kinh doanh đời ô tô đời cao.
Nhưng mà nếu mà thuế suất mà thấp như thế thì không biết là.
Cái cơ sở tầng mình có đáp ứng nổi không?
Để cho bây giờ hiện tại mình thấy là đường xá rất đông, rất tắc mà mỗi người một cái ô tô.
Thì mình nghĩ nó cũng sẽ đấy một bài toán rất lớn đối với cơ sở hạ tầng của Việt Nam mình.
Với quy mô dân số gần 100 triệu người, thị trường ô tô Việt Nam được đánh giá là tiềm năng.
Với tốc độ tăng bình quân đạt gần 40% trong những năm gần đây.
Tính bình quân, trước thời điểm giảm thuế, tổng số lượng tiêu thụ ô tô năm 2013 là 153.199 xe.
Năm 2014 là 241.178 xe.

Năm 2015 là trên 230.000 xe.
Đặc biệt trong năm 2016, số lượng xe tiêu thụ đạt đến 460.000 chiếc.
Những con số này cho thấy nhu cầu của thị trường ô tô còn rất lớn.
Được dự báo lên tới 400.000 xe vào năm 2017.
Cùng với đó, năm 2017 sẽ đánh dấu việc thuế suất nhập khẩu ô tô về 30% và 0% trong năm.
Khiến số lượng ô tô trên địa bàn các thành phố lớn tăng cao, tất yếu sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điểm đỗ nghiêm trọng.
Tình trạng thiếu chỗ để xe ô tô được dự báo sẽ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Đặc biệt đến năm 2020, dự báo có đến 70 80% người dân sống tại các đô thị có đủ khả năng mua ô tô.
Theo công ty khai thác điểm đỗ xe Hà Nội, thì đơn vị này đang quản lý hơn 150 điểm đỗ xe tĩnh.
Với diện tích gần 24 hectare.
Tuy nhiên, số lượng xe gửi tại những địa chỉ này thường xuyên quá tải.
Nhiều người dân có ô tô phải tự tìm cho mình những bãi đỗ xe ô tô tĩnh tự phát. 2017 thực sự một cái triển vọng rất là khó khăn về vấn đề mà người dân Việt Nam thì giờ đang đợi tới 2018 về thuế suất bằng không. Cho nên việc bán xe cho 2017, người Việt Nam đang ngồi chờ đợi của cái chính sách Việt Nam, chính phủ Việt Nam đang thay đổi để họ mua xe về vấn đề thuế suất. 2018 tức là.
Số được bán ra nhiều hơn, giảm được thuế, cho nên người ô tô sẽ bán rất là phát triển.
Nhưng không phải là riêng Hà Nội mà người được hưởng lợi nhất là những cái tỉnh lẻ.
Còn Hà Nội hiện tại họ không mua ô tô nhiều.
Tại vì vấn đề vấn nạn mà đang gặp khó khăn đó là hạ tầng cơ sở vấn đề đậu xe và giải quyết vấn đề thuế suất.
Theo thống kê của Bộ Công Thương thì hiện nay trong ngành sản xuất ô tô có trên 400 doanh nghiệp.
Với tổng công suất lắp ráp thiết kế khoảng 460.
Trong đó, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài chiếm khoảng 47%, doanh nghiệp trong nước khoảng 53.
Tuy vậy, các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp trong nước lại chưa có sự liên kết với nhau.
Đây là một thực tế khiến tỷ lệ nội địa hóa trong ngành sản xuất, lắp ráp ô tô của Việt Nam còn yếu.
Tôi nghĩ rằng nếu có chính sách hợp lý, công bằng giữa xe nhập khẩu và xe lắp ráp trong nước.
Thì công nghiệp ô tô chúng ta vẫn có thể duy trì và phát triển.
Khi mà cái tiềm năng.
Đối với thị trường ô tô chúng ta trên 100 triệu dân.
Và cũng có nhiều cái hãng xe mà họ chưa có cái cơ sở sản xuất ASEAN.
Họ vẫn vào Việt Nam để đầu tư và từ đó họ có thể xuất khẩu sang các nước ASEAN.
Thì đây là một áp lực rất lớn cho các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô tại Việt Nam.
Trong đó có chúng tôi.
Nếu chính phủ mà không có những chính sách hoặc những giải pháp ban hành kịp thời.
Thì các doanh nghiệp sẽ đứng trước rất nhiều khó khăn, thậm chí là có thể là phải thu hẹp sản xuất.
Thì nó đang đợi chờ vào một cái sự cởi trói của chính phủ về cơ chế giữa bình đẳng giữa cả startup trong nước và nhập khẩu.
Chứ còn hiện nay mà thị trường tôi đã trao đổi, tức là thị trường nó nhỏ.
Nhưng mà giữa ông nhập khẩu và ông sản xuất lắp ráp trong nước và ông nhập khẩu thì lại được cái cơ chế nó tốt hơn.
Cho sản xuất nước thì sản xuất nước nó tất nhiên là.
Đối với doanh nghiệp FDI như Toyota thì doanh nghiệp sẽ phải thu hẹp lại các dòng xe đang sản xuất tại Việt Nam từ 5 dòng xe trong năm 2016.
Xuống còn 4 dòng xe trong năm 2017 để tăng sản lượng.
Như vậy, doanh nghiệp sản xuất lắp ráp sẽ gặp phải hai khó khăn.
Đó là hạn chế sản lượng và hệ thống nhà cung ứng trong nước cũng sẽ bị hạn chế.
Thế nhưng họ lại coi đây là cơ hội.
Hai yếu tố khó khăn đó xảy ra đồng thời trong năm 2018 sẽ tạo ra vấn đề lớn đối với sản xuất của chúng tôi.
Để có thể tiếp tục duy trì sản xuất cũng như phát triển hệ thống nhà cung ứng trong nước.
Tuy nhiên, chúng tôi nhận thấy đây là thị trường tăng trưởng phát triển do được kích hoạt bởi xe nhập khẩu nhập vào.
Và đây cũng sẽ là cơ hội cho chúng tôi xuất khẩu ngược lại các nước trong khu vực.
Để làm được điều đó thì chúng tôi cũng phải nỗ lực để cắt giảm chi phí sản xuất trong nước.
Để làm tăng khả năng cạnh tranh.
Chúng tôi cũng mong muốn sự hỗ trợ của các nhà quản lý để cụ thể hóa cơ hội này.
Thưa quý vị, theo nhận định của các chuyên gia.
Năm nay nhiều khả năng sẽ chứng kiến bước ngoặt lớn của ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập và cạnh tranh gay gắt.
Hiện ngành công nghiệp ô tô nước ta mới đạt.
Mức độ lắp ráp đơn giản, tỷ lệ nội địa hóa đối với xe cá nhân đạt thấp.
Theo thời gian, niềm hy vọng ngành ô tô đủ khả năng vượt lên chính mình.
Bứt phá, nâng cao tính cạnh tranh ngày càng khó khăn hơn.
Việc kích cầu người tiêu dùng cũng như những chính sách hợp lý.
Để quảng bá xe lắp ráp trong nước sẽ giúp người tiêu dùng.
Có niềm tin hơn vào thị trường xe nội địa.
Nhất là trong bối cảnh những thông tin trái chiều về thị trường ô tô.
Đang khiến người tiêu dùng hoang mang về việc có nên mua xe trong năm hai nghìn hai mươi.
Xe trong nước mình lắp ráp thì đều trên cái dây chuyền công nghệ tiên tiến.
Và được thật theo tiêu chuẩn của các nước sở tại hết, của các nước, của các hãng hết.
Cho nên là về chất lượng mình nghĩ là nó cũng không có gì là.
Là chênh lệch so với những xe nhập khẩu.
Và quý khách hàng cũng cứ yên tâm và mua những cái xe mà lắp ráp trong nước.
Vì nó chất lượng rất tốt chứ không cứ gì phải nhập khẩu.
Vì cái quan niệm của mình từ trước đến giờ thì người dân cứ thích xe nhập khẩu.
Lẫn cái mác.
Nhưng mà đấy là mình đánh giá theo cá nhân.
Nhân quan điểm của mình thì mình nghĩ là xe trong nước cũng rất tốt.
Không kém gì xe nhập khẩu.
Trước tiên chúng ta cần có những cái quảng bá là người Việt dùng hàng của người Việt Nam.
Thứ hai, đừng tự ti dân tộc là đồ Việt Nam không bằng những nước khác.
Đôi khi tôi thấy người Việt Nam mình quảng cáo cái điều này cũng là tự ti dân tộc.
Lâu lâu bạn có thấy quảng cáo là hàng Việt Nam chất lượng cao.
Không lẽ hàng Việt Nam từ nào bây giờ quảng cáo là hàng Việt Nam chất lượng xấu sao?
Đừng nên có cái câu đấy trong cái sự quảng cáo.
Bản thân tôi lái xe cũng khá nhiều năm.
Thế và nhìn chung cái thị trường thì cũng thấy là người dân cũng rất là mong muốn.
Mà cái chất lượng cái xe lắp ráp trong nước thì là ngày một cải thiện hơn.
Để cho đáp ứng được cái nhu cầu cho người dân để khi sử dụng.
Tức là cải thiện hơn về chất lượng, về giá thì cũng khá là ổn rồi.
Nhưng về cái chất lượng xe, về chất lượng an toàn, về cái kỹ thuật xe.
Thì là cũng muốn là cần phải chú trọng hơn.
để cho người dân có thể có cái chất lượng an toàn
Khi mà sử dụng xe lắp ráp trong nước thì người ta cũng cảm giác như là đây là đang là một chiếc xe nhập khẩu nguyên chiếc.
Những nhận định cũng cho thấy để phát triển công nghiệp ô tô, Việt Nam cần đẩy mạnh chất lượng.
Điều đó yêu cầu công nghiệp hỗ trợ phát triển.
Tuy vậy, ngành công nghiệp hỗ trợ lại chưa thực sự đạt được những mục tiêu đã đề ra.
Tỷ lệ nội địa hóa đối với xe dưới 9 chỗ ngồi là 40% năm 2005 và 60% năm 2010.
Nhưng thực tế chỉ đạt từ 7 đến 10%.
Đóng góp cho GDP cũng khá khiêm tốn, chỉ đạt 3% GDP so với mục tiêu 7 đến 10% GDP đã đề ra.
Đặc biệt, so với các nước ASEAN đã sớm đạt 10%.
Theo thống kê, bình quân đầu xe trên 1.000 dân chỉ đạt chưa đến 10 chiếc.
So với mặt bằng trung bình từ 80 đến 144 chiếc ở các nước ASEAN.
Đáng buồn nhất là tỷ lệ nội địa hóa các linh kiện chỉ đạt từ 15 đến 40%.
Kém khá xa so với các nước Đông Nam Á.
Đặc biệt là so với Thái Lan, tỷ lệ nội địa hóa đã lên đến 80%.
Quy mô ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam chỉ bằng 1/5 Indonesia.
1/8 Malaysia, 1/50 Thái Lan.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì thị trường lắp ráp ô tô.
Vẫn có những lợi thế nhất định so với các nước trong khu vực.
Chúng ta phải coi lại hai việc.
Việc thứ nhất là chúng ta phải có tay nghề.
Tại vì lúc đó cách đây mười mấy 20 năm.
Thì lúc tay nghề Việt Nam là con số 0.
Thì mười mấy 20 năm sau Việt Nam đang có kinh nghiệm.
Có thể đi gần bậc những nước khác.
Và việc mà quan trọng nhất hiện tại.
Giá nhân công Việt Nam vẫn còn thấp hơn những nước khác mà.
Và tay nghề đang có thì tăng dần.
Và thứ hai nữa là vấn đề lão hóa của Việt Nam.
Tay nghề Việt Nam bây giờ lão hóa rất ít.
Cho nên tay nghề trẻ trung rất nhiều, thành phố trẻ mà.
Cho nên so với những nước khác, Thái Lan, Indo.
Hiện tại bây giờ đó là vấn đề lão hóa cao hơn Việt Nam về tuổi lao động.
Mặc dù có những điều kiện nhất định.
Nhưng hiện nay, ngành sản xuất ô tô trong nước đang gặp nhiều khó khăn.
Như giá thành cao, công nghiệp hỗ trợ kém phát triển.
Khả năng cạnh tranh và tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Chất lượng xe có được cải tiến nhưng chưa bằng xe nhập khẩu.
Các doanh nghiệp trong nước phần lớn mới lắp ráp ở mức độ đơn giản.
Trước sức ép cạnh tranh khi thuế suất giảm về 0% đang đến gần.
Sẽ khiến khó khăn thêm chồng chất khó khăn.
Ngành sản xuất xe hơi ở nước ta có lợi thế cạnh tranh kém hơn so với những nước trong khu vực.
Điều này đã được thể hiện rõ ràng thông qua tỷ lệ chi tiết nội địa hóa.
Và số lượng công ty Việt Nam tham gia vào quy trình lắp ráp xe hơi.
Chiến lược phát triển công nghiệp phụ trợ không phù hợp.
Đã đẩy những nhà đầu tư trong lĩnh vực này đi sang nước khác.
Việt Nam hiện chỉ có khoảng 100 doanh nghiệp nhỏ tham gia công nghiệp hỗ trợ.
Sản xuất các loại linh kiện, phụ tùng ô tô đơn giản.
Hàm lượng công nghệ và tỷ lệ giá trị thấp.
cho đến 25% xe tải và 40% xe khách. Phải nói là cái tính liên kết trong chuỗi sản xuất công nghiệp ngành ô tô của chúng.
Ta còn rất là hạn chế. Thì ở đây cũng phải nói là vai trò của các hiệp hội ngành hàng và cũng như là sự hỗ trợ kết nối của nhà nước cho các cái doanh nghiệp trong chuỗi sản xuất ô tô vẫn còn lỏng lẻo, chưa đạt như yêu cầu. Và chúng tôi nghĩ trong thời gian sắp tới thì cơ quan quản lý nhà nước mà trực tiếp là Bộ Công Thương thì chúng tôi sẽ phối hợp với các hiệp hội.
Liên kết các doanh nghiệp với nhau và chọn một số các sản phẩm.
Mà dùng chung cho các doanh nghiệp sản xuất ô tô trong nước.
Như thế thì mới có dung lượng để có điều kiện mà giảm cái giá thành sản xuất.
Của các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Và như thế cũng sẽ nâng cao giá trị gia tăng tạo ra trong nước.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh của các sản phẩm.
Từ thực tế đó, có thể khẳng định rằng dù.
Có nhiều chính sách trải thảm nhưng theo kiểu cào bằng.
Không ràng buộc rõ ràng trách nhiệm doanh nghiệp về tỷ lệ nội địa hóa.
Khiến ngành công nghiệp ô tô chưa phát triển.
Thực tế là từ vài năm trước, xu hướng chuyển dần từ lắp ráp trong nước.
Sang nhập khẩu nguyên chiếc đã diễn ra.
Bởi cơ chế, chính sách cho ngành ô tô trong nước.
Không thực sự ổn định, nhất quán.
Khi đó, vì lợi nhuận, doanh nghiệp sẵn lòng bỏ sản xuất.
Để chuyển sang bán hàng.
Quý vị có thể thấy giai đoạn vừa qua.
Ngành công nghiệp ô tô chưa đạt được mục tiêu cả.
Về tham gia chuỗi cung ứng thị trường thế giới.
Cũng như việc tăng tỷ lệ nội địa hóa các sản phẩm trong nước.
Do dung lượng thị trường nhỏ, thiếu liên kết.
Và chủ yếu trong khâu chuyển giao công nghệ.
Trong giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Ngành ô tô sẽ tăng dần tỷ lệ nội địa hóa.
Hướng đến một số dòng sản phẩm chính là xe dưới 9 chỗ ngồi.
Cũng như xe tải và xe phục vụ nhu cầu sản xuất sinh hoạt.
Ngành công nghiệp ô tô chỉ còn vài tháng nữa.
Để chuẩn bị tăng cường năng lực cạnh tranh.
Nếu chính sách không rõ ràng, thiếu ổn định, nhất quán.
Sẽ đẩy ngành công nghiệp ô tô trong nước vào thế chết yểu.
chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email donghanhcungdoanhnghiệp.thnd@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.